Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã chủ trì hội nghị sơ kết 7 tháng, phương hướng nhiệm vụ những tháng cuối năm 2020 của Ủy ban An ninh Hàng không Dân dụng Quốc gia.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ biểu dương các cơ quan, đơn vị ngành an ninh hàng không đã nỗ lực hoàn thành nhiệm vụ được giao trong những tháng đầu năm 2020, đặc biệt trong điều kiện hoành hành khó lường của đại dịch COVID-19.
Đánh giá những kết quả và hạn chế của ngành trong 7 tháng qua, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đề nghị trong thời gian tới, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp cùng các cơ quan liên quan xây dựng hoàn thiện hệ thống pháp luật liên quan đến ngành hàng không, nâng cao hiệu quả công tác bảo đảm an ninh an toàn hàng không, xây dựng phương án kế hoạch đấu tranh các vụ vi phạm an ninh hàng không, tiếp tục tăng cường công tác nắm tình hình, phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Theo báo cáo, hàng không là một trong những hoạt động bị ảnh hưởng nặng nề nhất của đại dịch COVID-19. So với cùng kỳ năm 2019, sản lượng điều hành bay giảm 37%, điều hành bay quá cảnh giảm 62%, vận chuyển khách của các hãng hàng không giảm 36,2%. Trong 7 tháng qua đã xảy ra 301 vụ vi phạm an ninh hàng không, giảm 102 vụ so với cùng kỳ năm 2019.